Bị cô lập hoàn toàn với bên ngoài bởi sông Re, hàng chục năm qua, người dân ở xã Sơn Hải, huyện miền núi Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng ngày phải vượt sông bằng bè tre. Dù biết nguy hiểm đến tính mạng, nhưng vì làm nương rẫy buôn bán của người dân nơi đây.
Không còn lựa chọn nào khác để thông thương với bên ngoài. Đánh đu với tính mạng mỗi khi qua sông, người dân luôn phải chấp nhận rủi ro cho mình.
Đây là cách mà bà con thôn Tà Bía sang trung tâm xã mua bán hàng hóa hay đi nương rẫy. Bè tre cùng gậy để đưa người qua sông Re.
Để thông thương ra bên ngoài, bà con ở đây chỉ có cách đi trên những bè tre trôi nổi trên sông.
Nhiều lần khi nước lớn đã cuốn trôi bè lẫn người dân, học sinh mỗi khi nước xoáy.
Đầu năm 2018, tại đây đã xảy ra tai nạn chìm bè làm hai người chết.
Dù biết không an toàn, nhưng đây là cách duy nhất để người dân thôn Tà Bía thông thương ra bên ngoài.
Chúng tôi rất khó khăn trong việc đi lại khi không có cầu.
Có những trường hợp người dân và hàng hóa bị rơi xuống nước hết sức nguy hiểm.
Đã nhiều lần ý kiến lên chính quyền.
Nhưng cho tới giờ vẫn không được nhà nước giải quyết.
Mùa nắng còn đi lại dễ hơn, nhưng khi bước vào mùa mưa, nước chảy xiết, cuốn theo cả bè và người vào vùng nước lũ.
Hơn 800 nhân khẩu với khoảng 200 hộ dân ở xã Sơn Hải cùng nhiều học sinh, người già mỗi khi qua lại đều bất an lo lắng.
Mỗi ngày, hàng trăm lượt qua sông đến trường của học sinh, vận chuyển nông sản, hàng hóa của người dân trên phương tiện thô sơ.
Vượt sông bằng bè của người dân hai bên bờ sông Re luôn tiềm mẩn tai nạn tập thể khi nhiều người qua sông cùng lúc.
Tôi đã sống ở đây hơn 30 năm, nhìn thấy nhiều khó khăn mà người dân phải đối diện.
Điều kiện đi lại vô cùng khó khăn, mùa mưa cũng như mùa nắng, chúng tôi đều phải di chuyển bằng bè để đi qua sông.
Rất mong chính quyền địa phương quan tâm giúp đỡ để người dân chúng tôi có được chiếc cầu để đi lại.
Mùa đông á là cha mẹ các em đi làm ăn xa, các em tự đi rồi trong quá trình chèo bè thì các em không có đủ sức.
Nên là có một hôm là bè trôi.
Cũng may là gặp mấy anh ở đi làm.
Ngoài bìa sông là cũng cứu vớt được. Nói chung là mùa đông rất là nguy hiểm cho các em đi học.
Chính quyền địa phương xã Sơn Hải, huyện Sơn Hà đã khảo sát nhưng do nguồn kinh phí đầu tư lớn nên vẫn chưa thực hiện được.
Trong khi chờ các cấp đầu tư một cây cầu, thì hàng ngày, hàng trăm người dân, học sinh qua lại phải cá cược với tính mạng trên những chiếc bè tre đầy nguy hiểm, rủi ro này.